Kính chào quý vị và các bạn. Nắng nóng và nắng nóng gay gắt đã diễn ra nhiều ngày nay tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ. Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sinh hoạt của người dân. Thế nhưng từ ngày mai, thời tiết sẽ chuyển biến rõ rệt, trước tiên là tại Bắc Bộ, sau đó là đến Trung Bộ. Cụ thể vào ngày
Khu vực vẫn còn nắng nóng với nhiệt độ là từ 33 đến 36 độ. Nhưng từ đêm mai, khối không khí từ phía biển lấn về phía tây, hình thành rãnh áp thấp có trục Tây Bắc Đông Nam.
Với quá trình hội tụ gió lên đến độ cao 5.000 m thì sẽ có mưa xuất hiện, cục bộ có nơi xảy ra mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét hay là gió giật mạnh.
Mùa xuống khiến cho nhiệt độ giảm, kết thúc chuỗi ngày nắng nóng trên khu vực Bắc Bộ.
Còn với khu vực miền Trung, sự suy giảm của nắng nóng diễn ra chậm hơn.
Dự báo ngày mai nhiệt độ cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Nhưng nắng nóng thì vẫn diễn ra diện rộng.
Vùng núi phía Tây khu vực có nơi còn xảy ra nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 cho đến 37 độ, có nơi còn trên 38 độ.
Phải đến ngày bảy tháng 7, nắng nóng mới chấm dứt trên khu vực này.
Và điểm dừng chân cuối cùng là khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Tại đây thì gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Do vậy mà những cơn mưa rông sẽ đến sớm hơn trong ngày và lan ở diện rộng.
Lượng mưa cũng có xu hướng gia tăng, cục bộ có mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông, bà con cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét hay là gió rất mạnh.
Nhiệt độ cũng giảm dần.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở vùng cao Tây Nguyên phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Và tại khu vực Nam Bộ là từ 30 cho đến 33 độ.
Trên biển tại huyện đảo Hoàng Sa, gió có hướng đông đến đông nam có cường độ trung bình.
Còn huyện đảo Trường Sa thì gió Tây Nam mạnh dần lên mức cấp 5, có lúc cấp 6, biển động.
Vì thế mà tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ là từ 28 đến 33 độ tại Hoàng Sa và từ 27 đến 32 độ tại Trường Sa.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Nam đến Tây Nam mạnh cấp 2, cấp 3.